Táng Khở 1 ở Yên Bái. Các lực lượng chức năng vừa triệt phá thêm đường dây ma túy lớn tại thành phố Hồ Chí Minh. Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc và Triều Tiên tích cực chuẩn bị cho cuộc đối thoại cấp cao.
Nhiệt độ tiếp tục giảm sâu tại Đông Bắc nước Mỹ.
Thưa quý vị, Chính phủ đã ra nghị quyết số 137 ban hành chương trình hành động của Chính phủ.
Thực hiện nghị quyết số 21 ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Hội nghị lần thứ 6.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về công tác dân số.
Trong tình hình mới.
Mục tiêu của chương trình nhằm xác định rõ các nội dung, nhiệm vụ chủ yếu.
Để các bộ ngành địa phương xây dựng chương trình, kế hoạch hành động, tổ chức triển khai.
Kiểm tra giám sát, đánh giá việc thực hiện chương trình hành động của chính phủ.
Thực hiện nghị quyết số 21, đồng thời tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức.
Hành động của các cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp, của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Đối với công tác dân số trong tình hình mới, khắc phục những hạn chế.
Tồn tại.
Trong công tác dân số thời gian qua, đảm bảo thực hiện đạt mục tiêu.
Phấn đấu các chỉ tiêu cụ thể của nghị quyết số 21 đề ra, góp phần phát triển đất nước nhanh.
Và bền vững. Chương trình cũng đề ra 7 giải pháp cụ thể để đạt được các mục tiêu trên.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, hội nghị lần thứ 8 khóa 8, nhiệm kỳ 2014-2019 của Ủy ban Trung mặt trận.
Tổ quốc Việt Nam đã chính thức bế mạc. Nhiều nội dung quan trọng, trong đó có việc tăng cường.
Vai trò giám sát của mặt trận trên nhiều lĩnh vực đáng.
Quan tâm của xã hội đã được hội nghị thông qua.
Phát biểu bế mạc hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết, trong năm hai nghìn mười.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và các tổ chức thành viên sẽ tập trung và nghiêm túc.
Triển khai thực hiện có hiệu quả, thiết thực các nội dung đã được thông qua tại hội nghị.
Đồng thời rà soát, sắp xếp bộ máy tổ chức, cán bộ, tập trung triển khai giám sát trên các lĩnh vực.
Đang được xã hội quan tâm.
Với tinh thần trách nhiệm cao, dân chủ đoàn kết, hội nghị đã hiệp thương cử ông Hầu A Lềnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Giữ chức Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Đồng thời, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam hiệp thương bầu bổ sung 6 người.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam hiệp thương thay thế 7 người.
Thôi tham gia Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng vừa ban hành chỉ thị số 25 về việc tổ chức đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Theo đó, nghiêm cấm việc biếu tặng quà Tết cho lãnh đạo cấp trên dưới mọi hình thức.
Để chuẩn bị tốt cho Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, Thành ủy Đà Nẵng yêu cầu sở ban ngành.
Tập trung thực hiện tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho nhân dân đón Tết vui tươi.
Lành mạnh, an toàn, tiết kiệm, đảm bảo bình ổn thị trường, xử lý nghiêm các hành vi gian lận, đầu cơ tăng giá.
Đảm bảo an toàn giao thông đi lại dịp trước, trong và sau Tết, bảo đảm mọi người mọi nhà được đón Tết cổ truyền vui tươi đầm ấm.
Đặc biệt, Thành ủy Đà Nẵng lưu ý không tổ chức đón tiếp khách đi thăm, chúc Tết tại các cơ quan Đảng.
Chính quyền địa phương, nghiêm cấm việc biếu tặng quà Tết cho cấp trên dưới mọi hình thức.
Nghiêm cấm cán bộ công chức viên chức tham gia các hoạt động mê tín dị đoan, tệ nạn xã hội.
Không sử dụng tiền, phương tiện, tài sản công trái quy định vào các hoạt động cá nhân trong dịp Tết Nguyên đán.
Tại các thành phố lớn ở nước ta hiện nay luôn là chủ đề nóng khi mà số lượng xe ngày một gia tăng nhưng không gian đỗ xe thì lại không hề thay đổi. Bên cạnh đó, các chủ đầu tư cũng không mấy mặn mà với các dự án kiểu này, bởi một phần vì suất đầu tư lớn, phần nữa là vì vấn đề làm sao để hài hòa được lợi ích của chủ đầu tư vẫn đang là thách thức đối với thành phố Hà Nội khi kêu gọi xã hội hóa đầu tư xây dựng loại công trình này. Thành phố Hà Nội đã kêu gọi 4 dự án đầu tư xây dựng bãi đỗ xe.
Nhưng mới có hai nhà đầu tư đăng ký vào cùng một dự án, cho thấy sức hấp dẫn về các công trình này chưa cao.
Trong khi số lượng ô tô đang ngày một gia tăng, còn diện tích, quỹ đất dành cho bãi đỗ xe nội thành thì vẫn quá eo hẹp.
Chỉ đáp ứng được 10% nhu cầu của người dân, 90% còn lại được người dân tự tìm cách giải quyết.
Như vậy có thể thấy.
Việc đầu tư xây dựng bãi đỗ xe rõ ràng không lo ế khách.
Thế nhưng, kỳ lạ ở chỗ là việc kêu gọi xã hội hóa đầu tư vào xây dựng các bãi đỗ xe trong thời gian qua không hề đạt hiệu quả.
Chi phí bỏ ra thì khá lớn.
Khi mà xây một cái bãi đỗ xe ngầm 5-6 tầng dưới mặt đất chứa được hàng nghìn chiếc xe là cái chi phí rất là lớn.
Nhưng mà cái thu bù lại thì nó lại không được cân đối như vậy.
Mỗi chiếc xe mà.
Đỗ 2 giờ chúng ta chỉ thu được có 30-40 nghìn thôi thì đưa lên cái tính toán về kinh tế thì phải mất mấy chục năm mới hoàn vốn được.
Đó là một cái khoản vốn thì lớn mà ngâm thì lâu.
Cho nên nhà đầu tư không mặn mà là điều cũng dễ hiểu.
Hiện nay, việc quản lý bãi đỗ xe nổi và thô sơ rất thoáng.
Chỉ cần căng dây kẻ vạch là thành bãi đỗ xe.
Điều này đồng nghĩa với việc nếu đầu tư kinh doanh bãi đạt tiêu chuẩn sẽ giảm tính cạnh tranh.
Và đây cũng là lý do khiến các chủ đầu tư bằng một cách nào đó.
Để tạo ra lý do hợp lệ nhằm chuyển đổi mục đích sử dụng.
Thay vì xây dựng bãi đỗ xe, các nhà đầu tư chuyển sang xây dựng các công trình khác với những lợi ích và mục tiêu khác nhau. Nhưng.
Xã hội hóa không làm thay vấn đề quản trị đô thị, nó khác nhau. Chúng ta hiện nay đang nhầm lẫn. Chúng ta cứ giao cho một công ty nào đấy, một tập đoàn nào họ bỏ tiền ra, sau đó để cho họ khai thác. Tôi xin đảm bảo rằng họ sẽ không phải để làm bãi đỗ xe, mà sau một đêm ngủ dậy đấy trở thành siêu thị ngầm. Cho nên cái này anh đầu tư vào đấy anh làm, thành phố ưu đãi cho anh chỗ khác.
Và ở đây tôi cho rằng chính quyền các đô thị, kể cả thành phố Hà Nội.
Còn phải có những cơ chế ưu đãi hơn nữa đối với những cái chủ đầu tư mà họ mong muốn xây dựng các cái bãi đỗ xe ngầm.
Thì đây là một vấn đề có lẽ cần phải nghiên cứu thêm để đảm bảo hài hòa lợi ích của chủ đầu tư và của nhà nước và của người dân nữa.
Muốn thu hút được tư nhân tham gia vào lĩnh vực này.
Hà Nội cần xây dựng quy hoạch dài hạn, đi kèm với đó là một số cơ chế đặc thù như cho phép trông giữ xe kết hợp với khai thác dịch vụ.
Tuy nhiên phải giám sát chặt chẽ, khống chế được quỹ đất tối thiểu dành cho bãi đỗ xe. Qua đó rút ngắn thời gian hoàn vốn của các chủ đầu tư.
Có như vậy mới từng bước tháo gỡ được nút thắt trong xây dựng bãi đỗ xe, mang lại cơ hội lớn cho các chủ đầu tư về lĩnh vực này.
Hâm Mông, bản Táng Khở 1 ở Yên Bái.
Triệt phá đường dây ma túy lớn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày này đang là những ngày sôi động nhất tại làng hoa ở Phú Yên.
Các nhà vườn trồng quất Tết năm nay thu lãi lớn, có hộ thu hơn 100 triệu đồng.
Thương lái phải đặt cọc trước cả tháng mới có hàng để mua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gần 40 năm trồng hoa cây cảnh ở làng hoa lâu đời này.
Nhưng chưa năm nào ông Huỳnh Quốc Phục, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa lại vui sướng như năm nay.
Trước đó, cơn bão số 12 tưởng chừng như san bằng tất cả.
Thế nhưng hiện nay đến dịp giáp Tết, 500 chậu quất gần như còn nguyên vẹn và giá bán ngày một tăng cao.
Thương lái đã trả bình quân mỗi chậu 300.000 đồng.
Tuy cây thấp hơn nhưng ông Trần Ngọc Phúc ở cùng thôn cũng đã kịp bán 900 chậu quất nhỏ hay còn gọi là quất cỏ trong vườn hơn 1.000 chậu với giá từ 170.000 đến 200.000 đồng một chậu.
Còn lại hơn 100 chậu quất chanh lớn.
Ông Phúc đang chờ giá lên vào những ngày giáp Tết.

Nó quá chút. Lớn thì quất trên như quất đây thì 400 có, 500 có, 300 có, đủ loại, cái đẹp xấu thôi. Thường thường ở Quy Nhơn, Bình Định, trên Đắk Lắk, Gia Lai đủ. Đây chỗ đây mà như chợ mà. Quất Phú Yên quả nhỏ nhưng chín đều, lâu rụng. Năm nay.
Nay được mùa, các nhà vườn rất vui.
Mặc dù liên tục chịu ảnh hưởng của thiên tai nhưng giá quất năm nay vẫn tăng.
Theo các nhà vườn, nguyên nhân là do nhiều nơi hoa cây cảnh Tết bị thiệt hại nặng bởi bão số 12.
Rất may là vùng trồng hoa cây cảnh Tết của Phú Yên nằm về phía bắc của tâm bão nên chỉ bị ảnh hưởng nhẹ.
Nông dân đồng loạt xuất vườn bội thu, phấn khởi đón đợi mùa xuân mới ấm cúng và tươm tất hơn mọi năm.
Hôm nay tại huyện Vân.
Hồ, tỉnh Sơn La đã diễn ra lễ khởi công nhà máy bảo quản chế biến sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao.
Đây là nhà máy thứ 5 được khởi công trong chuỗi 6 dự án chế biến bảo quản nông sản đã đăng ký đầu tư vào tỉnh Sơn La trong năm hai nghìn.
Đánh dấu sự chuyển hướng đúng đắn của tỉnh Sơn La trong thu hút đầu tư xây dựng và vận hành chuỗi giá trị sản xuất cung ứng, chế biến tiêu thụ trong sản xuất nông nghiệp.
Nhà máy chế biến nông sản công nghệ cao Si Vân Hồ có quy mô trên 4 hectare.
Tổng vốn đầu tư dự kiến là 7,5 triệu đô la Mỹ do ba đơn vị đầu tư và được chia thành hai giai đoạn.
Sản lượng giai đoạn đầu ước đạt 1.700 tấn một năm, giai đoạn 2 là 3.400 tấn một hectare.
Nhà máy được áp dụng kỹ thuật và công nghệ chế biến tiên tiến hiện đại của Hàn Quốc.
Sau khi được hoàn thành, đây sẽ là nhà máy gia công chế biến nông sản sử dụng nguồn nguyên liệu phong phú đa dạng và ưu tú tại chỗ.
Như bắp cải, cải chip sấy để sản xuất ra các sản phẩm chất lượng ưu việt.
Xuất khẩu ra toàn thế giới.
Theo đó, dự kiến sẽ có khoảng 100 hợp tác xã rau phối hợp liên kết với nhà máy để sản xuất và bao tiêu sản phẩm.
Trước mắt, để đáp ứng nhu cầu nguyên liệu cho nhà máy.
Huyện Vân Hồ đã quy hoạch khoảng 400 hectare trồng rau tại năm xã và khuyến khích việc thành lập các hợp tác xã kiểu mới.
Nhà máy bảo quản và chế biến nông sản công nghệ cao của công ty trách nhiệm hữu hạn Si Vân Hồ khi đi vào hoạt động.
Sẽ góp phần giảm tỷ lệ hao hụt thất thoát sau thu hoạch của nông sản.
Đồng thời, việc xuất khẩu các sản phẩm sẽ nâng cao giá trị và chất lượng của các mặt hàng nông sản.
Góp phần đưa Sơn La trở thành đô thị nông nghiệp công nghệ cao trong tương lai.
Sáng nay tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện.
Phối hợp với Đoàn Thanh niên Trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5 đã tổ chức chương trình.
Chiến dịch vận động hiến máu tình nguyện Tết Mậu Tuất và lễ hội Xuân Hồng năm 2018.
Hoạt động hiến máu lễ hội Xuân Hồng nhằm góp phần thay đổi nhận thức của cán bộ, người dân về hiến máu.
Và hình thành thói quen hiến máu vào mỗi dịp đầu năm mới, đồng thời khắc phục tình trạng thiếu máu dịp Tết Nguyên đán.
Trên tinh thần của Ngày hội Xuân Hồng năm nay, hơn 500 đoàn viên của trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân năm.
Đã nhiệt tình tham gia đăng ký hiến máu.
Mục đích của cái lễ hội này đó là không những vận động đoàn viên thanh niên tại nhà trường.
Nhưng mà thông qua cái lễ hội Xuân Hồng cũng như là cái hoạt động chiến dịch vận động hiến máu tình nguyện Tết Mậu Tuất đợt này.
Thông qua các kênh tuyên truyền có thể là thu hút được các đối tượng là nhân dân.
Cũng như là các đối tượng là đoàn viên thanh niên trên các địa bàn tỉnh sẽ tham gia cùng với hiến máu để cứu người.
mục đích của lễ hội xuân hồng năm nay hơn năm trăm linh đoàn viên của trường trung cấp cảnh sát nhân dân năm

Trong buổi khai mạc chương trình lễ hội Xuân Hồng tại trường trung cấp.

Đồng thời thể hiện tốt việc học tập quán triệt và thực hiện sâu sắc 6 điều Bác Hồ dạy đối với lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị, sau 6 năm được hạ sơn xuống bản Táng Khở 1, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đời sống của đồng bào người Mông ở thôn Làng Lao đã có những đổi thay đáng kể.
Cái tên làng Ba Không, không nhà, không nước, không đường đã không còn nữa.
Thay vào đó là một bản làng có đầy đủ cơ sở hạ tầng với hệ thống đường giao thông.
Được bê tông hóa, có trường học, hội trường, nhà văn hóa thôn.
Đồng bào dân tộc Mông đang cùng nhau thi đua phát triển kinh tế, xây dựng đời sống văn hóa mới.
Gia đình anh Hờ A Lồng là một trong những hộ đầu tiên di chuyển xuống nơi ở mới.
Tại khu tái định cư Táng Khờ 1, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Hơn 6 năm hạ sơn, đến nay gia đình anh đã có cuộc sống khá ổn định.
Với diện tích canh tác chăn nuôi châu bò và gà vịt rộng hơn 1 hectare.
Hơn cả là anh và dân bản đã có một điều kiện sống, sinh hoạt.
Học tập của con cái thuận lợi hơn, điều mà trước đây anh chưa bao giờ nghĩ tới.
Khu tái định cư Táng Khờ 1 hiện đã có 45 hộ dân tại thôn Làng Lao đã hạ sơn.
Để người dân ở khu tái định cư yên tâm.
Lao động sản xuất, phát triển kinh tế, ngoài nguồn vốn hỗ trợ trực tiếp cho nhân dân.
Huyện Văn Chấn đã dành nhiều nguồn đầu tư của nhà nước.
Các chương trình hỗ trợ của tỉnh Yên Bái, dự án phát triển vùng, chương trình 135.
Giúp nhân dân mở mới, bê tông hóa 7 km đường lên khu tái định cư.
Phục vụ nhu cầu đi lại, giao thương hàng hóa.
Mong muốn của bà con thì mong muốn là nhà nước.
Nói chung thì đất hẹp rồi nhưng mà thực ra là đến ở đây.
Thì mong muốn là nhà nước đề nghị là cắt lại cái đất công ty Minh Tiến để cho bà con được sản xuất.
Thì vừa qua xã cũng đã đề nghị với huyện và cũng đã ra tận tỉnh làm việc công ty Minh Tiến Phú Thọ.
Và nhà máy giấy Bãi Bằng thì cũng đã thống nhất là hẹn trong tháng.
8 thì sẽ đến làm việc với Ủy ban nhân dân xã và hướng của họ là tới đây là sẽ giao cho tất cả cái đất này cho dân để sản xuất.
Chứ không phải là.
Người ta chỉ lấy cái thủ tục.
Nhằm giúp các hộ dân có điều kiện sản xuất.
Huyện Văn Chấn đã triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ người dân phát triển kinh tế, đất đai sản xuất.
Đặc biệt là đẩy nhanh tiến độ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thi công các công trình xây dựng cơ bản, hệ thống điện lưới quốc gia phục vụ sản xuất và đời sống của người dân.
Đối với các cái chính sách dân tộc thì sẽ rà soát để cấp toàn bộ cái thẻ bảo hiểm.
Y tế cho người dân tộc ở trên thôn bản để người dân được hưởng về cái dịch vụ khám chữa bệnh.
Đối với cái bản Tháng Khờ 1 thì diện tích rừng nó rất là lớn.
Và để người dân có cái điều kiện là phát triển sản xuất thì là sẽ phối hợp với ngân hàng chính sách.
Tạo điều kiện cho dân có điều kiện vay vốn từ ngân hàng chính sách theo cái quyết định 54 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, ổn định cuộc sống của người Mông nơi đây.
Vẫn còn nhiều vấn đề cần đặt ra, đòi hỏi nhiều hơn nữa sự nỗ lực phấn đấu hơn nữa của chính quyền và người dân.
Cũng như sự quan tâm hỗ trợ của các cấp, các ngành để chính sách Hạ Sơn thực sự mang lại hiệu quả.
Vào lúc 20 h 30 phút ngày 5 tháng 1, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Quy Nhơn thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định.
Đã làm thủ tục tiếp nhận 15 ngư dân trên tàu cá BD.
7619 TS vào trạm kiểm soát biên phòng Mũi Tấn và điều tra làm rõ vụ tàu cá này bị một tàu hàng đâm chìm.
Theo lời khai của các ngư dân, tàu cá BD 97619 TS do ông Nguyễn Sơn, 52 tuổi, ở xã Hoài Hương, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định làm chủ.
Xuất bến vào lúc 19 h ngày năm tháng 1.
Khi tàu này đang di chuyển cách bờ biển thành phố Quy Nhơn khoảng 4 hải lý về phía đông thì bị tàu hàng đâm chìm.
Sau khi xảy ra tai nạn, tàu hàng tiếp tục.
Các ngư dân trên tàu BD 97619 TS ôm áo phao lênh đênh trên biển và rất may là được tàu cá BD 96574 TS vớt được và đưa vào bờ.
Hiện sức khỏe của 15 ngư dân trên tàu BD 97619 TS đã ổn định.
Thiệt hại ban đầu do vụ chìm tàu này gây ra ước tính khoảng 5 tỷ đồng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã điều tàu PV 320403 và một cano.
Cùng 20 cán bộ chiến sĩ của Hải đội biên phòng 2 và đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Quy Nhơn ra hiện trường để hỗ trợ bảo vệ tài sản cho ngư dân.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC47 Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy C47 Bộ Công an triệt phá một đường dây ma túy lớn.
Theo thông tin từ đơn vị, kết quả đã bắt giữ được 8 đối tượng, thu giữ 26.300 viên thuốc lắc, gần 14 kg ma túy đá và 200 g ketamin. Trước đó, vào ngày 7 tháng 10 năm 2017, các trinh sát đã bắt giữ đối tượng cầm đầu đường dây La Văn Hải, 46 tuổi, ngụ quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
gần mười bốn kg ma túy đá
Tang vật thu giữ 10 kg ma túy đá và 20.000 viên thuốc lắc. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hải, cơ quan công an thu giữ thêm 6.000 viên thuốc lắc.
Và 3 kg ma túy đá.
Qua đấu tranh, khai thác mở rộng điều tra, cơ quan công an tiến hành bắt giữ 6 đối tượng tham gia liên quan đến đường dây ma túy do Hải cầm đầu.
Thu giữ thêm 300 viên thuốc lắc, 200 gram ketamin, 750 gram ma túy đá.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội PC45, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Long Thành vừa triệt phá.
Một tụ điểm đánh bạc với quy mô lớn trong lô cao su thuộc địa phận ấp 3, xã Tân Hiệp, huyện Long Thành.
Đây là sòng bạc đã tồn tại trong một thời gian dài, thường xuyên hoạt động ban ngày, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân tại địa phương.
Sau một quá trình trinh sát, chiều ngày 5 tháng 1, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội PC45, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Long Thành.
Bắt quả tang 31 đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà sóc.

Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 200 triệu đồng, 34 xe máy, 3 xe ô tô, 6 con gà đá và một số dụng cụ dùng để đánh bạc.
Bước đầu cơ quan công an xác định sòng bạc này do đối tượng Nguyễn Văn Sang, ngụ tại huyện Long Thành tổ chức cầm đầu.
Để qua mặt lực lượng chức năng, sòng bạc này thường tổ chức ở các địa điểm khác nhau.
Đồng thời phân công người canh gác, khi thấy người lạ lập tức báo cho đồng bọn giải tán.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc và Triều Tiên tích cực chuẩn bị cho cuộc đối thoại cấp cao.
Nhiệt độ tiếp tục giảm sâu tại Đông Bắc nước Mỹ.
Hàn Quốc và Triều Tiên đang tích cực chuẩn bị cho cuộc đối thoại cấp cao dự kiến vào ngày 9 tháng 1 tới.
Hôm nay hai nước sẽ thảo luận về cách thức tổ chức và thành phần tham dự.
Trong khi đó, nước Mỹ tuyên bố vẫn để ngỏ giải pháp quân sự để gây sức ép cho các biện pháp ngoại giao.
Thông qua đường dây nóng vừa được nối lại, quan chức hai nước sẽ thảo luận chi tiết hơn về các nội dung chuẩn bị.
Trong đó có thành phần phái đoàn tham gia đàm phán.
Cuộc đối thoại liên triều sẽ diễn ra tại làng đình chiến Panmunjom ở biên giới trên bộ giữa hai miền.
Nội dung đối thoại bao gồm các biện pháp cải thiện quan hệ song phương.
Trong đó có khả năng Triều Tiên tham gia Olympic mùa đông Pyeongchang.
Phản ứng trước các động thái mới, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson cho rằng.
Còn quá sớm để kỳ vọng đàm phán liên triều có thể mở ra các cuộc đối thoại khác.
Tuy nhiên, nếu xảy ra, nó sẽ phải tập trung vào vấn đề phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Ông cũng nêu rõ Mỹ vẫn lựa chọn hành động quân sự cứng rắn đối với Triều Tiên nếu các nỗ lực.
Ngoại giao không khiến Bình Nhưỡng ngừng theo đuổi việc sở hữu vũ khí hạt nhân.
Đánh giá về cuộc đối thoại liên triều sắp tới, phía Nhật Bản cũng tỏ ra hết sức thận trọng.
Các cuộc đối thoại như vậy từng được tổ chức, song Triều Tiên vẫn tiếp tục phát triển chương.
Trình hạt nhân và tên lửa. Do vậy, chúng tôi tiếp tục theo dõi sát sao tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov kêu gọi các bên liên quan nên hành động.
Cẩn trọng, cân bằng và kiềm chế hết mức có thể, đồng thời khẳng định Moscow sẽ tiếp tục phối.
Hợp chặt chẽ để nắm bắt tất cả các cơ hội nhằm cải thiện tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Mỹ và Hàn Quốc vừa kết thúc vòng một đàm phán lại Hiệp định Thương mại Tự do FTA giữa hai nước.
Phía Mỹ nhấn mạnh vẫn còn nhiều việc phải làm để hai bên có thể đạt được một thỏa thuận mới.
Trong khi Hàn Quốc khẳng định sẽ.
Đặt lợi ích quốc gia lên hàng đầu trong các cuộc đàm phán.
Tại vòng đàm phán diễn ra tại thủ đô Washington lần này, đại diện thương mại Mỹ Michael Bayman đã.
Có cuộc họp kín với trưởng đoàn đàm phán của Bộ Thương mại Hàn Quốc Woo Myung-hae. Sau cuộc gặp,
Ông Behrman cho biết còn rất nhiều việc phải làm để đạt được một thỏa thuận thương mại mới giữa hai.
Bên. Trước đó, đại diện của Hàn Quốc cho biết Mỹ muốn cắt giảm thâm hụt thương mại với Seoul.
Đặc biệt là trong lĩnh vực sản xuất ô tô, song từ chối tiết lộ những điểm mấu chốt trong đàm phán.
Bà Woo Myung Hye khẳng định Hàn Quốc sẽ đặt lợi ích quốc gia lên hàng đầu và tiến hành đàm.
Phán dựa trên các nguyên tắc cân bằng lợi ích. Khi được hỏi liệu Seoul có sẵn sàng hủy bỏ thỏa.
Thuận thương mại này hay không, bà Woo Myung-hee cho biết Hàn Quốc đã chuẩn bị cho mọi tình huống.
Tại Iran, hàng chục nghìn người đã tham gia tuần hành trên khắp đất nước để bày tỏ sự ủng hộ.
Đối với chính phủ và phản đối những cuộc biểu tình chống đối gần đây.
Các cuộc tuần hành tổ chức.
Nhiều thành phố Iran nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với chính phủ.
Phát biểu trước các tín đồ Hồi giáo tại Đại học Tehran, giáo sĩ Ahmad Khatami kêu gọi giới.
Chức Iran xử lý mạnh tay những kẻ kích động biểu tình chống chính phủ mới đây.
Đồng thời đề nghị Tehran quan tâm hơn nữa đến những khó khăn kinh tế của người dân.
Trước đó, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tiến hành phiên họp khẩn cấp để thảo luận về tình.
Hình ở Iran theo đề nghị từ phía Mỹ, song đã không đưa ra được bất kỳ tuyên bố chung nào.
Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley lập luận rằng những cuộc biểu tình kéo dài một tuần qua.
Tại Iran có thể biến thành một cuộc xung đột giống như ở Syria, trong khi Nga cho biết biểu tình tại.
Iran không phải là mối đe dọa đối với hòa bình, an ninh quốc tế và là công việc nội bộ của nước này.
Cựu Tổng thống Peru Alberto Fujimori đã ra viện và chính thức trở thành người tự do sau 12 năm tù.
Giam vì tội tham nhũng và vi phạm nhân quyền trong thời gian làm tổng thống.
Ông Fujimori được tại ngoại theo lệnh ân xá của Tổng thống Pablo Kuczynski vì lý do nhân đạo.
Sau khi kết quả kiểm tra y tế cho thấy ông mắc bệnh nan y ở giai đoạn cuối với nhiều biến chứng.
Ông Fujimori đã thụ lý 12 năm trong bản án 25 năm tù giam vì nhiều tội danh như tham nhũng.
Vi phạm nhân quyền và có liên quan tới cái chết của 25 người trong thời gian ông này làm tổng thống.
Trong quá trình thụ án, ông từng 3 lần nộp đơn xin ân xá vì lý do sức khỏe. Dù không được nhiều.
Người dân ủng hộ, song ông Fujimori cũng được xem là người đã giúp chấm dứt cuộc khủng hoảng kinh tế.
Cũng như những cuộc xung đột đẫm máu tại quốc gia Nam Mỹ này trong 10 năm ông tại nhiệm.
Sau khi hứng chịu trận bão tuyết dữ dội gây hỗn loạn giao thông và làm hơn 18 người thiệt mạng.
Nhiệt độ tại khu vực miền Đông Bắc nước Mỹ được dự báo là có thể tiếp tục giảm mạnh hơn vào cuối tuần này.
Trong 24 giờ qua, nhiệt độ đã giảm thấp hơn so với vài ngày trước đó. Tuy nhiên.
Tình trạng giá rét vẫn sẽ tiếp tục trong cuối tuần này với nhiệt độ tại dọc khu vực Đông Bắc.
Nước Mỹ có thể xuống tới âm 20 đến 30 độ C. Tại thành phố Mai, Portland và thủ đô Washington được.
Dự đoán sẽ có một đợt không khí lạnh phá kỷ lục, có thể xuống tới âm 40 độ C và sức gió mạnh lên tới
Km một giờ. Nhiều chuyến bay tại các sân bay quốc tế lớn như New York, Boston vẫn bị hủy bỏ.
Do thời tiết xấu, nâng tổng cộng có 4.300 chuyến bay bị hủy và 3.500 chuyến bay bị hoãn. Tuy nhiên.
Sang tuần tới, nền nhiệt có thể tăng lên mức trung bình theo mùa, khiến thời tiết trở.
Nên ấm áp hơn. Nỗ lực xóa đói giảm nghèo của Trung Quốc đã đạt được những thành tựu đáng kinh ngạc khi.
Trong vòng 5 năm qua, nước này đã giảm được 2 phần 3 số người nghèo. Theo báo cáo, Trung Quốc đã nỗ.
Lực giảm nghèo bằng cách phát triển công nghiệp, du lịch và thương mại điện tử, song song với các.
Dự án điện lực. Trung Quốc cũng phát triển các ngành khoa học sinh thái và môi trường ở những.
Vùng đất bị ảnh hưởng của đói nghèo nhằm khôi phục lại hệ sinh thái, tái định cư người dân từ.
Các vùng đất cằn cỗi và lấy lại đất đai trồng rừng. Năm 2012, Trung Quốc có 98,99 triệu người sống dưới.
Mức đói nghèo. Tới cuối năm 2017, con số này đã giảm xuống khoảng 30 triệu người. Điều đó có nghĩa.
Là Trung Quốc đã thành công trong việc đưa 66 triệu người thoát nghèo trong vòng 5 năm qua, giảm tỷ.
Lệ đói nghèo xuống còn 1/3 so với trước. Chúng tôi đã gần đạt được mục tiêu xóa bỏ đói nghèo.
Giới chức Trung Quốc cho biết Trung Quốc sẽ tiếp tục công tác giảm nghèo ổn định và nhanh.
Chóng dựa trên các nguyên tắc đã được nghiên cứu kỹ lưỡng. Chính phủ Trung Quốc đặt mục tiêu hoàn.
Toàn xóa bỏ tình trạng đói nghèo vào năm 2020 và tiến tới tạo ra một xã hội trung lưu thịnh vượng.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.